Tin an ninh trả tự, quá trình điều tra vụ án tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Và một số tỉnh thành phố khác, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố 4 bị can.
Ngày 12 tháng 4 năm 2023 và ngày 17 tháng 4 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Đặng Quang Việt.
Nguyên Phó trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương, Nguyễn Thành Nhân, Phó trưởng Ban Quản lý.
Các khu công nghiệp Bình Dương. Hai bị can trên cùng bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự. Quảng Thành Thao và Nguyễn Đức Thành.
Cũng bị khởi tố và bắt tạm giam cùng về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, quy định tại Điều 341 Bộ Luật Hình sự.
Chiều nay, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa kiểm tra phát hiện một container hàng quá cảnh.
Chứa gần 12 triệu điếu thuốc lá nghi vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Cụ thể, đội kiểm soát chống buôn lậu, hàng giả và bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ, Cục Điều tra chống buôn lậu.
Tổng cục Hải quan chủ trì phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1, Cục Hải quan tp hcm.
Kiểm tra thực tế lô hàng thuốc lá đóng trong container, phát hiện có 1.173 thùng thuốc lá gồm 11.730.000 điếu thuốc lá các loại.
Hiệu Marlboro màu đỏ, Marlboro Gold, SE và Seven, nghi vấn vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Hiện lực lượng chức năng đã lấy mẫu hàng hóa để giám định sở hữu công nghiệp tại Viện Khoa học Sở hữu Công nghiệp.
Và có công văn thông báo gửi các chủ thể quyền các nhãn hiệu Marlboro, Seven và Esse.
Tại tỉnh Bình Định, thời gian vừa qua xảy ra nhiều vụ án đau lòng có liên quan đến người nghiện ma túy.
Loạn thần sau khi sử dụng ma túy, không làm chủ được hành vi, người nghiện đã có những hành động nguy hiểm, khó lường, trở thành mối lo cho cả cộng đồng.
cuối tháng ba năm hai nghìn hai mươi ba tòa nhân dân tỉnh bình định mở
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Lương Cường, chú tỉnh Bình Định, 12 năm tù vụ án giết người, 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, do nghiện ma túy bị loạn thần, Nguyễn Lương Cường đã bất ngờ sử dụng một con dao dài 40 cm bằng kim loại chém liên tục nhiều nhát vào vùng đầu của chú ruột là ông Nguyễn Lương Trọng.

theo cáo trạng do nghiện ma túy bị loạn thần nguyễn lương trọng đã bất ngờ sử dụng một con dao dài bốn mươi cm bằng kim loại chém liên tục nhiều nhát vào vùng đầu của chú ruột là ông nguyễn trọng